Tại thành phố Cần Thơ, hội nghị về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu chính thức khai mạc.
Tham gia khai mạc có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ và đồng chí Trịnh Đình Dũng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng các bộ ngành, các chuyên gia, các nhà khoa học đến từ nhiều quốc gia về tham dự.
Hội nghị sẽ diễn ra trong 2 ngày 26 và 27 tháng 9 với các phiên thảo luận quan trọng.
Tổng quan về thách thức, cơ hội và giải pháp chuyển đổi mô hình phát triển đồng bằng sông Cửu Long do Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì.
Quy hoạch tổng thể và phát triển hạ tầng cho đồng bằng sông Cửu Long do Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì.
Nông nghiệp bền vững, hạ tầng thủy lợi, phòng chống thiên tai và sạt lở do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì.
Thảo luận toàn thể chuyên đề về huy động, điều phối nguồn lực cho phát triển đồng bằng sông Cửu Long.
Trong phiên họp toàn thể do Thủ tướng Chính phủ chủ trì gồm các nội dung báo cáo kết quả các phiên thảo luận chuyên đề.
Ý kiến tham luận của các bên liên quan, kết luận của Thủ tướng Chính phủ về định hướng chiến lược phát triển cho đồng bằng sông Cửu Long.
Những kết quả của hội nghị sẽ là cơ sở để chính phủ xem xét ban hành nghị quyết về phát triển bền vững.
Thích ứng với biến đổi khí hậu cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.